Để nâng cao ý thức khi tham gia giao thông của người dân, nhất là các em học sinh, sinh viên.
Chiều nay, Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã ký kết và triển khai phối hợp.
Để tuyên truyền về an toàn giao thông trong các trường học và các cơ sở giáo dục trên địa bàn thủ đô.
Theo thống kê sơ bộ, từ đầu tháng 3 đến cuối tháng 7 năm 2019, Công an thành phố Hà Nội đã kiểm tra xử lý.
Vi phạm và xử phạt 2.103 trường hợp là học sinh sinh viên vi phạm quy định về đội mũ bảo hiểm.
Kế hoạch tuyên truyền phổ biến, giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông giữa Công an thành phố Hà Nội.
Và Sở Giáo dục Đào tạo thành phố nhằm nâng cao ý thức tự giác chấp hành pháp luật của đội ngũ lái xe đưa đón.
Cán bộ, giáo viên, công nhân viên, học sinh, sinh viên các trường học khi tham gia giao thông.
Nhất là việc chấp hành các quy định về đội mũ bảo hiểm.
Công tác tuyên truyền sẽ diễn ra trực tiếp hoặc lồng ghép qua các buổi sinh hoạt của các cấp ủy Đảng.
Hội đồng giáo dục, công đoàn, công tác đoàn đội, sinh hoạt chuyên đề.
Các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.